Thực tế đã chứng minh, chỉ thị số 16 về cách ly xã hội của chính phủ đã mang lại hiệu quả rất lớn trong việc làm giảm mức độ lây lan của dịch bệnh.
Có được điều này không thể không nhắc đến sự đồng lòng chung sức của nhân dân với những quyết định của Đảng, của nhà nước.
Dù có phải từ bỏ những thói quen thường nhật và thậm chí là quyền lợi của cá nhân.
Nhưng trong thời gian qua, mỗi người dân giống như một chiến sĩ, góp phần rất lớn trên mặt trận chống dịch.
Dù không phải là chợ dân sinh, thế nhưng phố Yên Thái hàng chục năm nay vẫn là địa điểm kinh doanh buôn bán sầm uất trong phố cổ.
Từ ngày cách ly xã hội, một vạch sơn trắng được phường Hàng Gai kẻ dọc tuyến phố nhằm yêu cầu mọi người thực hiện đúng giãn cách 2 mét khi đến các cửa hàng.
Chẳng ai bảo ai, mỗi người dân đều tự giác đứng sau những giải phân cách kẻ vôi như thế này.
Khách mua không đứng gần người bán.
Người dân đứng mua hàng cũng được giữ khoảng cách an toàn với nhau.
dù có chút bất kỳ nhưng mọi người đều đứng gần người bán
Thế nhưng hầu hết người dân đều ủng hộ cách làm của chính quyền địa phương.
Sau khi là triển khai cái kế hoạch này thì chúng tôi cũng rất là phấn khởi.
Cái thứ nhất là người dân được đồng tình hưởng ứng để chung tay dập cái dịch này.
Cái thứ hai là cũng có thể là một cái mô hình điểm để cho các nơi coi như là đến học hỏi và triển khai.
Từ khi mà vạch vôi các thứ đấy thì dân chúng tôi cũng thực hiện rất là nghiêm túc.
Đứng đúng vạch và cách xa chứ không đứng gần.
Tôi cũng khuyên mọi người trong gia đình là phải thực hiện nghiêm chỉnh ở nhà, ra ngoài khi cần thiết.
Chính sách của chính phủ đề ra là rất là hợp và chúng tôi cũng rất là đồng thuận.
Tuân thủ chỉ thị 16 của chính phủ, tại nhiều cơ quan, công sở, doanh nghiệp, hình ảnh phổ biến là những văn phòng trống như thế này.
Gần như toàn bộ nhân viên đều được các đơn vị cho làm việc online.
Kịch bản làm việc từ xa tại nhà đã được nhiều đơn vị triển khai ngay từ trong đợt dịch.
Bảo vệ sức khỏe của người lao động.
Chung tay thực hiện trách nhiệm xã hội là mục tiêu cao nhất được các cơ quan, doanh nghiệp đề ra lúc này.
Hiện tại thì chúng tôi phải sắp xếp lại lịch hoạt động để cho nhân viên có thể làm việc một cách linh động ở nhà hoặc là ở văn phòng.
Cái thứ hai là cũng giãn lượng nhân viên ra để không bị ảnh hưởng bởi dịch.
Cùng với sự nỗ lực tuyên truyền của các cấp chính quyền địa phương.
Hầu hết người dân trên cả nước đã chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Hạn chế tiếp xúc xã hội, đeo khẩu trang đến nơi đông người.
Hàng quán đóng cửa, các hoạt động xã hội khác cũng tạm dừng.
Số người tham gia giao thông thưa thớt.
Tất cả đều nỗ lực để Việt Nam sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Chủ trương của nhà nước và những cái chính sách thì mình thấy rất là nghiêm khắc và có nghĩa là hiệu quả rất là cao.
Và mọi người rất là tin tưởng ở vấn đề là chủ trương chính sách của nhà nước.
Trong thời gian qua mà 15 ngày Thủ tướng Chính phủ đã đưa ra thì chúng tôi thấy rất là hiệu quả.
Giảm rất là đáng kể cái sự lây lan trong cộng đồng.
Chúng ta cũng thực hiện cách ly một thời gian nữa.
Để đảm bảo tốt cho công tác phòng chống dịch.
Xin cảm ơn sự giúp đỡ của tất cả các y bác sĩ và điều dưỡng khi tôi ở bệnh viện do virus corona.
Và sự hỗ trợ tích cực từ bạn bè, gia đình đã giúp tôi chiến thắng COVID-19.
Thực sự hệ thống y tế ở đây rất tốt, cách chống dịch của Việt Nam rất quyết liệt và người dân rất đồng lòng.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Câu nói này của Bác Hồ vẫn luôn thiêng liêng và bền vững khi nhắc đến sự đoàn kết đồng lòng.
Trong những ngày cả nước cùng chung tay phòng chống đại dịch.
Thì những hình ảnh về nghĩa cử cao đẹp như một bức tranh lan tỏa tới cộng đồng.
Triệu người như một là sức mạnh, là liều thuốc tinh thần quý giá.
Để lan tỏa niềm tin về một ý chí chiến thắng đại dịch sẽ không còn xa.